Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện xử lý 16 người Trung Quốc.
Về hành vi nhập cảnh trái phép.
Đáng chú ý, những người này khai nhận muốn đi đến thành phố Đà Nẵng để tìm việc làm.
Hồi 17 h 45 phút ngày 25 tháng 7, lực lượng chức năng đã phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 29B.
Do lái xe Hoàng Văn Chuyên sinh năm 1987, trú tại tỉnh Lạng Sơn điều khiển.
Chở theo 10 người Trung Quốc không có giấy tờ thủ tục nhập cảnh hợp pháp.
Đến 21 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã kiểm tra một khách sạn trên địa bàn thành phố Lạng Sơn.
Phát hiện 6 người Trung Quốc không có giấy tờ nhập cảnh.
Sau khi xử phạt vi phạm hành chính, ngày 27 tháng 7 tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Công an tỉnh Lạng Sơn đã bàn giao 16 trường hợp nhập cảnh trái phép trên cho Công an Trung Quốc.